Bé trai là nạn nhân thứ tư trong vụ cháy tiệm sửa xe máy trên đường Hải Thượng Lãn Ông và cũng là nạn nhân nhỏ tuổi nhất được binh nhì Trần Văn Quỳnh.
Chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Thuận giải cứu đưa ra xe cứu thương cùng hành động sơ cứu cho bé gây xúc động dư luận mấy ngày qua.
Như vậy, đến thời điểm này, vụ cháy đã khiến 4 nạn nhân tử vong, gồm chị Phạm Bảo Trâm, vợ của chủ tiệm sửa xe.
Cùng hai con trai sinh năm 2014, 2020 và anh Nguyễn Hữu Đốn, người dũng cảm lao vào đám cháy cứu người.
Cũng liên quan đến vụ việc thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Công an về việc quan tâm xem xét công nhận liệt sĩ đối với công dân có hành động dũng cảm.
Hy sinh bản thân để cứu người, Đại tá Lê Quang Nhân, Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận vừa ký công văn gửi Ủy ban nhân dân tỉnh kiến nghị hoàn chỉnh hồ sơ.
Xét duyệt công nhận liệt sĩ đối với anh.

Sau đó liên hệ với đầu mối bên Campuchia để bán lại với giá 130 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi cả nhóm vừa đến khu vực cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, chuẩn bị đưa hai nạn nhân qua biên giới thì bị các lực lượng chức năng trong chuyên án bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, Đào Duy Cương, trú tại thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, Công an thị xã Mỹ Hào nhận được đơn tố cáo của Cương về việc anh Nguyễn Đức Hiếu cùng chú tại thị xã Mỹ Hào có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản 300 triệu đồng.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định nội dung đơn tố cáo là sai sự thật và làm rõ.
Vào tháng 5 năm 2020, anh Hiếu có vay của Cương số tiền 300 triệu đồng với lãi suất là 44% một năm.
Thời điểm cho vay, Cương đã soạn giấy biên nhận với nội dung anh Hiếu nhận số tiền trên để xin việc cho Cương.
Sau đó bắt anh Hiếu ký tên.
Từ khoảng tháng 9 năm 2022, do nhiều lần anh Hiếu không trả được tiền lãi theo thỏa thuận, Cương dọa sẽ gửi đơn tố cáo đến các cơ quan chức năng theo nội dung giấy biên nhận anh Hiếu đã ký tên.
Tính đến ngày 10 tháng 8 năm 2023, Cường đã thu được của anh Hiếu số tiền là 317 triệu đồng.
Xét thấy hành vi của Cương đã đủ yếu tố cấu thành tội cưỡng đoạt tài sản, Công an thị xã Mỹ Hào đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Phước, trú tại tỉnh Hậu Giang và Lê Hữu Tròn, trú tại thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đêm 22 tháng 8, Phước và Tròn rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Khi hai đối tượng đến ấp Phú Tân, xã Phú Tân, huyện Châu Thành thì trộm được xe mô tô.
Hai đối tượng sau đó đã thay đổi biển số và màu sơn của xe để sử dụng.
Cũng như tránh bị cơ quan công an phát hiện.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Châu Thành đã bắt được Phước và Tròn cùng tăng vật.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận còn thực hiện thêm hai vụ trộm cắp xe mô tô khác tại xã Phú Tân, huyện Châu Thành.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định khởi tố vụ án gây rối trật tự công cộng đối với hai tài xế điều khiển xe ben chèn ép ô tô trên đường cao tốc.
vào ngày mười sáu tháng mười
Trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại hình ảnh hai xe ben liên tục chèn ép ô tô trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Làm việc với cơ quan chức năng, tài xế 40 tuổi quê Phú Thọ khai nhận.
Chiều ngày 16 tháng 8, tài xế điều khiển xe đầu kéo trên cao tốc Nội Bài Lào Cai, chiều Lào Cai Hà Nội.
Đến đoạn cao tốc hạn chế hai làn đường xe chạy, ở giữa có giải vạch sơn liền song song màu vàng.
Thì bất ngờ bị xe ô tô mang biển kiểm soát tỉnh Bắc Ninh vượt bên phải xe và tạt đầu.
Vì bức xúc.
Nên tài xế này đã điện thoại cho một tài xế 48 tuổi điều khiển xe đầu kéo khác đi cùng đoàn hỗ trợ cùng ép dừng ô tô trên để nói chuyện.
Căn cứ các tài liệu điều tra thu thập được, xác định hành vi của hai tài xế điều khiển xe đầu kéo đã đủ yếu tố cấu thành tội gây rối trật tự công cộng.
Năm nhóm báo chốt cảnh sát giao thông trên mạng xã hội với lượng thành viên lên tới 10.000 người vừa bị công an tỉnh Lâm Đồng vô hiệu hóa.
Đồng thời ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với hai cá.
Nhân số tiền là 15 triệu đồng.
Qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lâm Đồng.
Phát hiện nhiều fanpage, hội nhóm kín có hành vi thông báo, chia sẻ thông tin liên quan đến vị trí khu vực tuần tra kiểm soát tốc độ, đo nồng độ cồn.
Thực thi nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông tại địa bàn tỉnh Lâm Đồng và nhiều địa phương khác.
Vào cuộc xác minh, cơ quan công an xác định 5 trường hợp là các quản trị viên của các fanpage, nhóm kín có hoạt động.
Báo chốt giao thông nêu trên. Tại cơ quan công an, 5 người đã thừa nhận là đã tạo lập, tham gia quản trị và các hành vi của bản thân là vi phạm pháp luật.
Gây ảnh hưởng tới hoạt động của cơ quan nhà nước. Công an tỉnh Lâm Đồng đã xử phạt vi phạm hành chính đối với hai trưởng nhóm.
Vì hành vi thu thập, xử lý và sử dụng thông tin của tổ chức cá nhân khác mà không được sự đồng ý hoặc sai mục đích theo quy định của pháp luật.
Với tổng số tiền là 15 triệu đồng, đồng thời cảnh cáo 3 phó nhóm và vô hiệu hóa 5 nhóm kín vi phạm.
Thưa quý vị, trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay tại địa bàn thành phố Đà Nẵng, mỗi quận huyện đều duy trì ít nhất là 3 tổ công tác.
Tăng cường kiểm tra nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.
Ở khu vực nội thành, từng người điều khiển phương tiện, kể cả ô tô, xe máy, khi có dấu hiệu nghi vấn sử dụng rượu bia đều được kiểm soát nồng độ cồn.
Ngã tư Trần Phú, Quang Trung, đây là tuyến đường trung tâm của quận Hải Châu, tập trung nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ vui chơi giải trí.
Do đó, tổ kiểm tra nồng độ cồn được thiết lập để kiểm soát các trường hợp có biểu hiện nghi vấn sử dụng rượu bia.
Qua kiểm tra 40 lượt phương tiện, phát hiện hai trường hợp vi phạm. Cả hai trường hợp này đều có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Với mức độ vi phạm này, người điều khiển sẽ bị phạt tiền từ 6 đến 8 triệu đồng, mức phạt cao nhất đối với xe máy và bị tước giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng.
Anh có biết là lực lượng chức năng đang ra quân kiểm tra nồng độ cồn không? Vậy là em không nắm cái đó nên em cũng ít nhậu lắm. Lâu lâu em hôm nay là chỉ có lễ đồ nữa mình xong công ty tổ chức. Tổ chức tuần tra kiểm soát xử lý tất cả các trường hợp.

Đa phần người dân đều chấp hành việc kiểm tra nồng độ cồn, triển khai chốt kiểm soát từ 20 đến 23 giờ.
Ra soát gần 100 lượt phương tiện nhưng chỉ phát hiện 8 trường hợp vi phạm, chủ yếu là xe máy.
Theo Nghị định 100, mức xử phạt đối với ô tô xe máy khi bị vi phạm nồng độ cồn khá cao nên phần lớn người dân đều nâng cao ý thức, đã uống rượu bia thì không lái xe.
Nếu mà mình sử dụng bia rượu thì tất nhiên là sẽ ưu tiên cái việc là đi xe taxi về nhà hoặc là thuê Grab để chở, để mà bảo vệ cho bản thân mình cũng như là bảo vệ những người tham gia giao thông xung quanh.
Bên cạnh các trường hợp chấp hành, vẫn xuất hiện một số trường hợp có biểu hiện không hợp tác, liên tục lẩn tránh.
Thậm chí khi phát hiện vi phạm, nhiều người đã vứt bỏ phương tiện như thế này.
Đối với những cái trường hợp mà người ta họ không chấp hành về cái vấn đề là xử lý vi phạm nồng độ cồn thì chúng tôi là tiến hành là lập biên bản, đồng thời tạm giữ xe theo đúng quy định và đồng thời là cho người chứng kiến ký vào biên bản.
Thì qua sáng hôm sau chúng tôi sẽ gọi và mời người vi phạm đến để xử lý cái vi phạm về nồng độ cồn.
Thì đa số thì người dân người ta họ cũng hợp tác.
Vì lúc đó người ta họ cũng tỉnh táo rồi.
Thì người ta họ hợp tác và chấp hành rất tốt.
Kiên quyết xử lý đến cùng hành vi vi phạm sẽ góp phần nâng cao ý thức và giảm thiểu tai nạn giao thông xảy ra có nguyên nhân từ rượu bia.
Đặc biệt trong các ngày nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9, khi hoạt động vui chơi giải trí diễn ra nhộn nhịp với số lượng lớn người dân và du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hoài Đức, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Chu Đình Chi, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Lưu Khê, xã Liên Bạt, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu mắt phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội là đối tượng Trần Công Danh, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại xã Hơ Bông, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Còn về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép, Phòng An ninh điều tra Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Thị Hương, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Cao Minh, xã Trầm Lộng, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.